Hà Nội được CDC đánh giá cấp độ dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố đáp ứng cấp độ một.
Nguy cơ thấp, màu xanh, bình thường mới.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận 4.079 ca dương tính với SARS cov hai.
Thực hiện hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế, thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội đánh giá cấp độ dịch trên địa bàn thành phố.
Đáp ứng cấp độ 1, nguy cơ thấp, màu xanh bình thường mới.
Hai tiêu chí được đánh giá bao gồm tỷ lệ mắc mới tại cộng đồng, dân số, thời gian và độ bao phủ vaccine.
Theo đó, 2 tuần qua, số ca mắc ghi nhận tại cộng đồng ở Hà Nội là 4, 3 ca bệnh tại Hà Đông và 1 ca tại Hoàn Kiếm.
Dân số của toàn thành phố là gần 8,4 triệu người.
Như vậy, số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 người dân trên một tuần đạt xấp xỉ 0,025, đạt cấp độ 1.
Về tiêu chí tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Tính đến hết ngày 14 tháng 10, toàn thành phố tiêm được 8.922.016 mũi.
Trong đó có 5 914 715 mũi một đạt 97,95% dân số từ 18 tuổi.
Như vậy, tiêu chí này cũng đáp ứng cấp độ 1.